Hơn 30 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng làm rõ và bắt giữ đối tượng giết người cướp tài sản tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba.
Vào khoảng 9 giờ ngày 12 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ nhận được tin báo về việc người dân phát hiện ông Khuất Văn Ba, sinh năm 1967, trú tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, là người sống độc thân, tử vong tại nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra nhanh chóng xác định Nguyễn Lâm Tùng, sinh năm 1983, quê quán xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, trú tại thành phố Yên Bái, là thủ phạm gây ra cái chết của ông Ba.
Khoảng mười 7 h ngày 13 tháng 10, cơ quan điều tra đã xác định được Tùng đang lẩn trốn tại nhà nghỉ ở thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái nên tổ chức vây bắt và khống chế thành công đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Tùng khai nhận đã sát hại nạn nhân rồi lấy ví tiền và xe máy của nạn nhân tẩu thoát.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trần Thanh Thúy, sinh năm 1972, trú tại thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 10, Thúy cùng với Nguyễn Văn Nhàn và Trần Văn Bửu đều trú tại huyện Thoại Sơn đi trên hai xe máy.
Khi đến khu vực thuộc tổ 19 khóm Tây Khánh 2, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, thì tổ công tác phòng chống dịch COVID-19 phường Mỹ Hòa phát hiện nhóm của Thúy vi phạm chỉ thị số 15 của chính phủ.
Trong lúc tổ công tác lập biên bản xử lý vi phạm, Thúy đã có những lời lẽ thô tục rồi bất ngờ lao đến dùng tay đánh vào đầu và cào chảy máu tay thiếu tá Nguyễn Minh Tuấn, cán bộ công an phường Mỹ Hòa.
Không dừng lại, Thúy tiếp tục dùng mũ bảo hiểm và dép ném đồng chí Tuấn và thành viên tổ công tác.
Sau đó lực lượng công an phường đến hỗ trợ đưa Thúy và những người liên quan về trụ sở làm việc. Tại cơ quan công an, Thúy đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra các quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trong đó, 5 đối tượng hiện đang là phóng viên, cộng tác viên của một số cơ quan báo chí.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Đỗ Anh Dũng sinh năm 1979, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
Dương Như Nhật sinh năm 1978, trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Nguyễn Gia Lâm sinh năm 1975, cộng tác viên trang tin Kinh tế Xã hội.
Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1982, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Nguyễn Tuấn Hợp sinh năm 1979, Phó trưởng ban thư ký báo điện tử Dân Trí.
Ngô Đăng Huy, sinh năm 1981, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
Nguyễn Phạm Minh Tú, sinh năm 1978, nguyên phóng viên tạp chí Kiểm sát.
Ngày mười ba tháng mười, tại bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, đường Dương Đình Nghệ, phường Mỹ Đình 1.
Công an quận Nam Từ Liêm đã phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng trên đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 bộ tú lơ khơ, hơn 350 phỉnh, dụng cụ quy đổi dùng để đánh bạc và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào khoảng 18 h 30 phút ngày 13 tháng 10.
Sau khi uống rượu tại căn nhà cấp 4 trong bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Các đối tượng chia thành hai chiếu bạc rồi đánh bạc dưới hình thức tá lả và liêng.
Dùng phỉnh để thay tiền mặt sử dụng trên chiếu bạc với quy ước một phỉnh đổi được 200.000 Việt Nam đồng.
Sau khi kết thúc cuộc chơi sẽ quy đổi phỉnh thành tiền để thanh toán thắng thua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa triệt phá đường dây môi giới mại dâm theo hình thức Sugar Baby, Sugar Daddy.
Đối tượng cầm đầu đường dây mại dâm trá hình này là Hà Trọng.
Thắng, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Quảng Nam, tạm trú tại Hà Nội.
Thủ đoạn của đối tượng môi giới trong đường dây này là để gái bán dâm dưới vỏ bọc Sugar Baby thông qua mạng xã hội cung cấp cho khách nam có nhu cầu mua dâm.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận khoảng đầu tháng 6 năm 2021, qua tìm hiểu trên mạng xã hội Facebook, biết một số khách nam muốn mua dâm theo hình thức trả tiền theo tháng hoặc theo ngày với giá cụ thể.
Thắng đã lập group mang tên Sugar Baby.
Và đăng bài với nội dung tuyển kết nối Sugar Daddy, khách mua dâm với Sugar Baby, gái bán dâm để kiếm tiền.
Tôi biết là trên group này có thể kiếm được tiền.
Thì tôi có giúp đỡ cho một vài bạn baby là kết nối với lại Daddy để kiếm tiền ạ.
Thường thì về thì Daddy sẽ tự tự và tự về chuyển khoản vào tài khoản riêng của tôi.
Tôi biết là đó là tiếng nói thành công ạ.
Đường dây mại dâm của Thắng hoạt động khép kín trên các trang mạng xã hội.
Khi khách đến mua dâm liên hệ, Thắng sẽ gửi ảnh, thông tin của gái bán dâm qua Facebook.
Zalo để khách lựa chọn, sau đó kết nối cho hai bên gặp nhau theo địa điểm hẹn trước.
Mỗi cuộc môi giới thành công, khách nam sẽ chuyển khoản cho Thắng 2 đến 3 triệu đồng.
Riêng khách nữ sau khi nhận được tru cấp của khách nam mới phải trả cho Thắng 1 triệu đồng.
Đây là một hình thức mới, có thể nói là trá hình của hoạt động môi giới mại dâm.
Các đối tượng đều sử dụng trên không gian mạng để thực hiện hành vi môi giới mại dâm.
Đa số các cái trang chủ ví dụ Facebook hay là Telegram.
Các ứng dụng được phát triển và đặt máy chủ ở nước ngoài, không thuộc ở Việt Nam.
Trong công tác điều tra thu thập thông tin tài liệu gây rất nhiều khó khăn.
Các vụ môi giới mại dâm khác có thể là gặp trực tiếp, trao đổi và đưa tiền trực tiếp cho nhau.
Thông qua người môi giới. Nhưng vụ này là gái và người môi dâm đều có hình thức chuyển khoản.
Rất khó để được phát hiện được về cái địa điểm hành vi rồi thủ đoạn kết nối để thực hiện môi giới mại dâm.
Tham gia vào đường dây của đối tượng Thắng có từ 7 đến 10 cô gái tuổi từ 17 đến 20.
Xuất thân từ nhiều nghề như nhân viên massage, sinh viên.
Mỗi giao dịch kết nối thành công với khách nam, những cô gái này sẽ được trả từ 15 đến 20 triệu đồng một tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Hà Trọng Thắng.
Về hành vi môi giới mại dâm.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị và các bạn, dự kiến là các chốt kiểm soát ở địa bàn giáp ranh sẽ được dỡ bỏ để lưu thông hàng hóa.
Đây là thông tin được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và các sở ngành.
Thông tin tại cuộc họp thông báo về tình hình kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm và kế hoạch 3 tháng cuối năm.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức vào chiều nay.
Báo cáo tại cuộc họp, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết, Sở vừa tính toán cấp độ dịch của tp hcm.
Căn cứ trên quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Cụ thể về tiêu chí số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100 người trên một tuần.
Sở tính toán hiện tỷ lệ của thành phố Hồ Chí Minh là 104.
Về tiêu chí tiêm chủng, tp hcm đã các tiêu chí với tỷ lệ 98% người trên 18 tuổi đã tiêm mũi 1.
Và trên 76% tiêm đủ hai mũi, 76,11% người trên 50 tuổi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đặt chỉ tiêu khả năng thu dung điều trị ở cấp phường xã thị trấn, trạm y tế lưu động và ICU.
Ước tính ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2 so với tuần trước còn ở cấp độ 3.
Tuy nhiên, đánh giá cấp độ dịch chỉ mang tính tức thị, không có giá trị vĩnh viễn.
Nếu chủ quan không làm tốt việc đang làm thì cấp độ dịch sẽ tăng lên vì chủng Delta quá phức tạp.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình nhấn mạnh, sau 18 ngày thực hiện chỉ thị số 18.
Về tiếp tục kiểm soát điều chỉnh biện pháp phòng chống dịch Covid-19, số ca mắc mới giảm 5 lần so với đỉnh dịch.
Số ca tử vong chỉ còn hai con số. Các chốt chặn nội thành cũng đã được dỡ bỏ.
Công an tp hcm đang xem xét để không còn 51 chốt chặn ở địa bàn giáp ranh với các địa phương.
Để tạo điều kiện lưu thông hàng hóa và chuỗi cung ứng lao động.
Phiên bế mạc kỳ họp thứ ba Hội đồng Nhân dân Tp Hcm khóa 10 tiếp tục ghi nhận ý kiến thảo luận.
Của các đại biểu, các đại diện của các sở ban ngành liên quan đến triển khai nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Nhất là công tác phòng chống dịch.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Vừa thi hành lệnh bắt tạm giam Thạch Rin, 61 tuổi, ngụ tại ấp Trà Cú C, xã Kim Sơn, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Để điều tra làm rõ về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm đến lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Thông qua tài khoản Facebook cá nhân, Thạch Rin đăng tải hình ảnh chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã bị chỉnh sửa, có tính chất xúc phạm lãnh tụ.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra, Thạch Riêng thừa nhận hành vi trên nhằm tuyên truyền xuyên tạc sai về lịch sử vùng đất Tây Nam Bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú đã thu thập được nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan.
Đây là đối tượng thường xuyên đăng tải, chia sẻ biểu tượng, tài liệu liên quan đến tổ chức phản động bên ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Cú đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Thạch Riêng để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 10 tại quán karaoke nằm trên đường Sư Vạn Hạnh, quận 10, tp hcm.
Bất ngờ xảy ra hỏa hoạn khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Do vụ cháy xảy ra ở tầng cao nên lực lượng phòng cháy chữa cháy phải dùng xe thang chuyên dụng chữa cháy không để lây lan.
Thời điểm trên, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại quán karaoke cao 6 tầng.
Địa chỉ 672 phường 12 quận 10 tp hcm.
Ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội, do vị trí cháy xảy ra trên cao nên việc dập lửa tại chỗ gặp nhiều khó khăn.
Lửa cháy mạnh và có nguy cơ cháy lan.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm và phòng cháy chữa cháy công an quận 10.
Cùng nhiều xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy dùng xe thang tiếp cận đám cháy từ trên cao phun nước chữa cháy.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng khiến một số tài sản bị thiêu rụi.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do chập điện.
Theo chủ quán, 6 tháng đóng cửa do dịch Covid 19.
Đến nay dọn dẹp vệ sinh thì xảy ra sự việc.
Tại Đồng Nai, từ ngày 18 đến ngày 27 tháng 10.
Ủy ban nhân dân huyện Long Thành sẽ thực hiện chi trả tiền đền bù.
Hỗ trợ đợt thứ 16 cho người dân thuộc dự án thu hồi đất bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Ủy ban nhân dân huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai sẽ thực hiện chi trả hơn 1,3 ngàn tỷ đồng tiền bồi thường.
Hỗ trợ cho 561 trường hợp với tổng diện tích đất hơn 260 hectare.
Đây là đợt đầu tiên sau thời gian thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid-19.
Được địa phương thực hiện chi trả tiền bồi thường.
Hỗ trợ cho các hộ dân có đất bị thu hồi đang cư trú trên địa bàn huyện.
Cũng như các địa bàn khác ngoài huyện.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ủy ban nhân dân huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai sẽ thực hiện chia làm nhiều ca trong ngày để chi trả tiền.
Mỗi ca chi trả tiền bồi thường hỗ trợ sẽ không quá 30 người.
Ngoài ra, người dân khi đến nhận tiền cũng sẽ được thực hiện test nhanh Covid-19 miễn phí.
Tính đến trước đợt chi trả lần thứ 16, Ủy ban nhân dân huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã thực hiện chi trả tiền bồi thường hỗ trợ cho 3,6 ngàn trường hợp.
Thuộc dự án sân bay quốc tế Long Thành với số tiền hơn 7,5 ngàn tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến các dự án bất động sản trên địa bàn.
Các đối tượng bị bắt giữ là Tống Phước Hoàng Hưng, trú tại số 9 đường Nguyễn Minh Vĩ.
phường Vĩ Dạ, tp Huế, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Khải Tín.
Phan Minh Thi, tạm trú tại nhà C3, trung cư Vicoland, là giám đốc công ty cổ phần.
Tập đoàn Khải Tín.
Và Nguyễn Hà Tấn, chú tại 36 đường Lý Tự Trọng, phường Xuân Phú, tp Huế.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng này đã cấu kết thành lập nhiều công ty thành viên.
Nhằm mục đích thực hiện các dự án bất động sản và môi giới bất động sản để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu xác định các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tổ chức cá nhân.
Với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để thuận lợi trong công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Thừa Thiên Huế kính đề nghị tổ chức hoặc cá nhân nào là nạn nhân của vụ án trên.
Xin hãy liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh, số điện thoại 0234 3 822 857.
hoặc đồng chí dương điều tra viên thụ lý vụ án số điện thoại chín trăm ba mươi năm bảy trăm ba mươi bảy trăm bảy mươi chín
Liên quan đến vụ phát hiện 27 mét khối gỗ trái phép tại Trung tâm Bảo tồn Voi Đắk Lắk.
Hạt Kiểm lâm huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc đã khởi tố vụ án để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản, đồng thời chuyển hồ sơ sang cơ quan công an huyện Buôn Đôn.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Trước đó, đầu tháng 7 năm 2021, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện tại khu vực đang triển khai dự án.
Chuồn nuôi voi, Trung tâm Bảo tồn voi Đắk Lắk tập kết 27 mét khối gỗ trái phép, bất thường.
Là số gỗ trái phép nằm cùng với khu vực gỗ hợp pháp được khai thác từ dự án.
Đồng thời, tại một số địa điểm trong lâm phần của Trung tâm Bảo tồn Voi gần với khu vực dự án.
Cũng phát hiện rừng bị khai thác tràn lan.
Theo quy định, Trung tâm Bảo tồn voi Đắk Lắk có trách nhiệm hướng dẫn người chúng đấu giá, khai thác gỗ tận thu cây đứng.
Thực hiện đúng quy trình, thủ tục về khai thác, vận chuyển lâm sản.
Đồng thời có trách nhiệm kiểm tra, giám sát, quản lý chặt chẽ trong quá trình khai thác gỗ.
Thế nhưng, lãnh đạo Trung tâm Bảo tồn voi lại cho rằng không hề hay biết việc gỗ tập kết trái phép.
Ngay tại khu vực triển khai dự án và cũng không phát hiện ra một số khu vực lân cận dự án rừng bị khai thác tràn lan.
Một vụ buôn lậu thuốc lá ngoại các loại vừa bị đồn biên phòng Phú Hữu, Bộ đội biên phòng An Giang mật phục bắt giữ.
Theo đó, vào hồi 20 h 30 ngày.
Tháng 10, tổ công tác mật phục tại khu vực gần mốc MD2 thuộc ấp Phú Thành, xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Thì phát hiện hai đối tượng vác hai bao tải đi từ hướng Campuchia về Việt Nam qua mốc MD2.
Khi đối tượng đi qua đường biên giới khoảng 40 mét về phía Việt Nam thì phát hiện thấy lực lượng chức năng.
Nên bỏ lại hàng hóa và lợi dụng đêm tối trời mưa chạy trốn về bên kia biên giới.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong bao tải có chứa 1.250 gói thuốc lá hiệu Hero Bayon.
Tổ công tác tiến hành xịt khuẩn và đưa toàn bộ tăng vật về đơn vị để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành triệt phá đường dây số đề quy mô lớn.
Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện tại nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiền, trú tại phường An Khê.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức số đề và đã bắt giữ Hiền cùng với Nguyễn Thị Thu Anh trú tại quận Hải Châu.
Qua đấu tranh, Hiền khai nhận đường dây gồm 5 người cầm cái.
Thông qua một ứng dụng trên điện thoại thông minh để nhận tịch từ các đầu mối bên dưới nhắn tin lên.
Nguyễn Hữu Toàn, 23 tuổi, trú tại quận Hải Châu, được thuê để nhận tịch, tổng hợp.
Đối chiếu kết quả sổ số và mở bảng Excel tính toán số tiền thắng thua hàng ngày cho các nhà cái.
Mọi giao dịch đều được các đối tượng chuyển khoản ngân hàng.
Số tiền làm cái mỗi ngày xác định từ 500 đến 700 triệu đồng, tổng số tiền ước tính trên 3 tỷ đồng.
Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa kịp thời ngăn chặn một vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Trước đó nhận được tin báo có nhóm đối tượng ở xã Hành Thịnh, huyện Nghĩa Hành.
Mang theo hung khí đang chuẩn bị kéo về thị trấn Trợ Chùa, huyện Nghĩa Hành hỗn chiến.
Lực lượng công an huyện Nghĩa Hành đã khẩn trương tổ chức bao vây chốt chặn.
Các đối tượng trên đường đến thị trấn Trợ Chùa đã bị vây chặn truy bắt.
Lần lượt 16 đối tượng được đưa về công an xã Hành Thịnh ngay sau đó.
Các đối tượng khai nhận do trước đó có mâu thuẫn trên mạng xã hội nên đã thách chiến với nhóm thanh niên ở thị trấn Trợ Chùa.
Hiện vụ việc đang được công an xã Hành Thịnh điều tra xử lý.
Sau giãn cách xã hội cũng là thời điểm các đối tượng lợi dụng sơ hở của người dân để thực hiện hành vi phạm tội.
Đặc biệt là tại các địa bàn nông thôn.
Có diện tích rộng, nhiều khu cụm công nghiệp.
Lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự nông thôn.
Giúp nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Ghi nhận tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Ngày 5 tháng 10, trên địa bàn thị trấn Trúc Sơn xảy ra vụ trộm cắp tài sản trị giá gần 10 triệu đồng.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, công an thị trấn Trúc Sơn nhanh chóng tiến hành các biện pháp nghiệp vụ và triệu tập đối tượng nghi vấn. Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Trịnh Duy.
Phạm tội của mình.
Đang không có ai ở nhà thì cháu mới đi sang để xem có cái gì để lấy được không, để bán được lấy tiền, để kiếm tiền mua đá chơi. Thì cháu bước chân sang thì cháu thấy hai cái điện thoại ở dưới nền nhà, mang dưới trường cấp 3 đấy, kiếm chỗ bán. Sau giãn cách thì các chốt kiểm soát đã được dỡ, do vậy là các loại tội phạm sẽ trở lại hoạt động. Thì cái này, các loại tội phạm này sẽ tập trung vào các hành vi như trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản, cố ý gây thương tích và đòi nợ thuê, vân vân.
Thì các địa bàn tập trung phạm tội như thế có thể là các đơn vị công sở, đặc biệt là các trường học.
Chỉ từ tháng 9 đến nay, Công an huyện Chương Mỹ đã điều tra khám phá hàng chục vụ phạm pháp hình sự.
Sau đợt dịch thứ tư, trên địa bàn huyện chủ yếu xuất hiện loại tội phạm trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản, đòi nợ thuê.
Chương Mỹ là một đoạn thuần lông, có tuyến đường quốc lộ đường Hồ Chí Minh, cơ bản cũng chưa phát hiện tội phạm mới.
Nhưng tuy nhiên cái tội phạm mà lợi dụng sau giãn cách thì chủ yếu vẫn là trộm cắp tài sản, xâm phạm cái sở hữu của người dân.
Do là trong quá trình thực hiện công tác bảo quản tài sản thì một số hộ dân, người dân cũng chưa nêu cao tinh thần cảnh giác, vẫn còn sơ hở.
Để đảm bảo an ninh nông thôn sau dịch, lực lượng công an đã tăng cường đấu tranh, tấn công chấn áp tội phạm.
Tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, khép kín tuyến địa bàn, kịp thời phát hiện, chấn áp, bắt giữ, xử lý các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đặc biệt, đẩy mạnh tuyên truyền bằng nhiều hình thức giúp người dân nâng cao cảnh giác, ý thức chấp hành pháp luật.
Chúng tôi chỉ đạo công an các lực lượng từ huyện đến cơ sở tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến để người dân nắm được cái phương thức thủ đoạn mới trong thời gian sau giãn cách.
Đặc biệt là chúng tôi yêu cầu các lực lượng phải tập trung tuần tra.
Không để các loại tội phạm lợi dụng trong thời gian sau giãn cách để gây ra các hành vi vi phạm pháp luật và tội phạm trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội đang thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Người dân đã bước đầu quay lại hoạt động sản xuất.
Bên cạnh công tác đấu tranh của lực lượng công an thì sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Ý thức của người dân sẽ tạo nên phong trào đấu tranh phòng chống tội phạm sâu rộng trong cộng đồng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự và phát triển kinh tế tại địa phương.
Từng bước chiến thắng đại dịch bệnh.